Chiều ngày 5 tháng 11, Thứ trưởng Bộ Y tế Đỗ Xuân Tuyên đã chủ trì cuộc họp trực tuyến với các địa phương.
Triển khai công tác phòng chống dịch COVID-19 trong tình hình hiện nay. Cuộc họp kết nối với 12 điểm cầu.
Báo cáo tại cuộc họp cho biết, trong 7 ngày qua từ ngày 29 tháng 10 đến ngày 4 tháng 11.
Cả nước ghi nhận 40.490 ca mắc mới COVID-19, tăng 12.632 ca so với 7 ngày trước đó.
Cả nước ghi nhận 18.073 ca mắc trong cộng đồng, tăng 6.324 ca so với 7 ngày trước đó.
Về việc thực hiện công bố cấp độ dịch covid mười chín theo nghị quyết 128.
Tính đến 17 giờ ngày 4 tháng 11 năm 2021, cả nước có 7.161 xã phường cấp độ 1, 67,5%, 3.000.
Xã phường cấp độ 2, 29,1%, 247 xã phường cấp độ 3, 2,3%, 106 xã phường cấp độ 4, 1%.
Trong vòng một tuần qua.
Đã có sự thay đổi về số lượng cấp độ dịch tại phạm vi xã phường như sau.
Giảm 142 xã phường cấp độ 1, 2, giảm 103 xã phường cấp độ 1, giảm 39 xã phường cấp độ 2.
Tăng 142 xã phường cấp độ 3 4, tăng 102 xã phường cấp độ 3, tăng 39 xã phường cấp độ 4.
Số xã phường tăng cấp độ 4 xảy ra ở 4 khu vực trên phạm vi toàn quốc.
Thông tin tại cuộc họp cũng cho biết.
Tính đến nay, cả nước đã tiêm được 86.438.153 liều vaccine phòng COVID-19.
Đã có 32,5 triệu người tiêm một liều và 26,9 triệu người tiêm đủ hai liều.
trong tuần từ ngày hai mươi bảy tháng mười đến mùng ba tháng mười một
Cả nước đã triển khai tiêm được 7,6 triệu liều vaccine.
Giảm khoảng 300.000 liều so với tuần trước đó.
Trung bình mỗi ngày tiêm được khoảng 1,1 triệu liều.
Một số tỉnh đã bắt đầu triển khai tiêm vaccine phòng COVID-19 cho trẻ từ 12 đến 17 tuổi.
Là Thành phố Hồ Chí Minh, Bình Dương, Đà Nẵng, Quảng Ninh, Ninh Bình.
Hiện nay đã tiêm được hơn 800.000 liều vaccine.
Trên cả nước, tỷ lệ tiêm ít nhất một liều vaccine là 81,2%.
Và tỷ lệ tiêm đủ hai liều vaccine là 37,3% dân số từ 18 tuổi trở lên.
Trên 63 tỉnh có tỷ lệ bao phủ ít nhất một liều vaccine.
Cho trên 95% dân số từ 18 tuổi trở lên là Hà Nội, Bắc Ninh, Quảng Ninh, Đà Nẵng.
Khánh Hòa, Ninh Thuận, Thành phố Hồ Chí Minh, Bà Rịa Vũng Tàu, Đồng Nai, Long An, Lâm Đồng, Vĩnh Long và Bình Dương.
Có 11 trên 63 tỉnh có tỷ lệ bao phủ đủ hai liều vaccine.
Cho dân số từ 18 tuổi trở lên đạt trên 50% là Long An 94,8%, Quảng Ninh 86,8%.
Thành phố Hồ Chí Minh 80,1%, Khánh Hòa 84,5%, Đồng Nai 74,5%, Lạng Sơn 71,1%, Bình Dương 67.
Hà Nội 65,7%, Bắc Ninh 56,9%, Hà Nam 52,2% và Ninh Bình 51,2%.
Có 5 trên 63 tỉnh còn lại có tỷ lệ bao phủ ít nhất một liều vaccine.
Dưới 50% dân số từ 18 tuổi trở lên là Sơn La 42%, Nghệ An 43.
Thanh Hóa 45,4%, Nam Định 46,9%.

Liên quan đến công tác tiêm phòng vaccine covid mười chín.
Tại cuộc họp, lãnh đạo Sở Y tế một số địa phương đã nằm trong top tiêm chủng thấp.
Số tiêm so với số vaccine đã phân bổ.
Trên cổng thông tin tiêm chủng vaccine đã giải thích do việc nhập liệu tiêm chủng.
Chưa theo kịp tốc độ tiêm chủng và cho biết đang nhanh chóng phối hợp.
Với các sở ngành liên quan để đẩy nhanh tiến độ nhập liệu.
Các địa phương cũng đã đề nghị Bộ Y tế phân bổ thêm vaccine.
Để tiêm cho trẻ em từ 12 đến 17 tuổi.
Về việc này, giáo sư tiến sĩ Đặng Đức Anh.
Viện trưởng Viện Vệ sinh Dịch tễ Trung ương cho biết.
Ngay khi có vaccine về, viện sẽ báo cáo Bộ Y tế để xin ý kiến chỉ đạo.
Về việc phân bổ cho các địa phương trên cơ sở kế hoạch dự trù cấp tỉnh.
Thành đã gửi về.
Do đó, các địa phương cần tiêm chủng cho người trên 18 tuổi ngay.
Số vaccine đã được phân bổ.
Vaccine tiêm cho trẻ em của các địa phương sẽ được phân bổ theo đợt riêng.
Phát biểu kết luận cuộc họp, Thứ trưởng Bộ Y tế Đỗ Xuân Tuyên nêu rõ.
Các tỉnh, thành phố trong cả nước nghiên cứu kỹ mục 1.
Công điện 1700 ngày 25 tháng 10 để ban hành hướng dẫn cụ thể ở địa phương.
Vừa phù hợp với nghị quyết 128 của Chính phủ và quyết định 4800 của Bộ Y tế.
Tại công điện này, Bộ Y tế đã đề nghị Ủy ban nhân dân các tỉnh.
Thành phố chỉ đạo chính quyền địa phương và các đơn vị liên quan.
Tiếp tục thực hiện giả soát tất cả những người đi về từ các tỉnh.
Thành phố có số ca mắc cao như thành phố Hồ Chí Minh, Bình Dương, Đồng Nai, Long An, v.v.
Tăng cường chủ động giám sát, xét nghiệm các trường hợp có nguy cơ cao.
Nhất là những điểm có người về từ các địa phương trên và các địa bàn có cấp độ dịch ba bốn.
Các trường hợp có dấu hiệu nghi ngờ mắc bệnh để phát hiện sớm.
Tổ chức cách ly, theo dõi phù hợp và xử lý kịp thời các ổ dịch COVID-19.
Các tỉnh, thành phố được thực hiện theo cơ chế mở.
Căn cứ trên thực tế rà soát người về từ vùng dịch của địa phương mình.
Thứ trưởng Bộ Y tế nói.
Bên cạnh đó, lãnh đạo Bộ Y tế cũng đề nghị các địa phương cần đẩy mạnh thông tin.
Tuyên truyền để người dân đi từ vùng dịch về chủ động khai báo y tế.
Phát huy tinh thần trách nhiệm chống dịch.
Hướng dẫn thực hiện các biện pháp thích ứng an toàn.
Nâng cao nhận thức của người dân để thích ứng trong tình hình mới.
Các địa phương cũng cần tăng cường giám sát.
Phát hiện sớm các trường hợp nghi mắc COVID-19 tại cộng đồng.
Xử lý triệt để ổ dịch không để lây lan bùng phát.
Thứ trưởng Đỗ Xuân Tuyên cũng đề nghị các địa phương phê duyệt phương án phòng chống dịch.
Để doanh nghiệp đảm bảo sản xuất.
Trong đó lưu ý hướng dẫn về việc xét nghiệm của công dân phải phù hợp.
Hiệu quả, tránh lãng phí.
Về công tác tiêm chủng vaccine phòng covid mười chín.
Thứ trưởng đề nghị các địa phương cần đẩy nhanh tiến độ tiêm chủng vaccine phòng covid mười chín.
Cho các đối tượng từ 18 tuổi trở lên.
Ưu tiên cho các đối tượng từ 50 tuổi trở lên.
Đảm bảo an toàn, hiệu quả.
Đẩy mạnh áp dụng nền tảng hồ sơ sức khỏe điện tử.
Để quản lý và theo dõi tiến độ tiêm chủng.
Tăng tốc độ nhập dữ liệu tiêm chủng.
Triển khai tiêm mũi 2 cho những người đã tiêm mũi 1 đủ thời gian.
Triển khai tiêm cho trẻ từ 12 đến 17 tuổi theo hướng dẫn của Bộ Y tế.
Trong tiêm chủng phải đảm bảo an toàn tuyệt đối.
Tránh để lẫn các loại vaccine.
Phải tuân thủ ba tra năm chiếu.
Thứ trưởng Bộ Y tế nhấn mạnh.
Thứ trưởng Đỗ Xuân Tuyên cũng nêu rõ.
Lãnh đạo Bộ Y tế đã giao cho các đơn vị chuyên môn.
Rà soát lại về việc tiêm chủng của các địa phương.
Số vaccine đã tiêm, số còn lại.
Đề nghị 63 tỉnh thành phố.
Đặc biệt là 19 tỉnh, thành phố phía Nam.
Rà soát lại ngay lực lượng tiêm chủng.
Nếu thiếu báo ngay về Bộ Y tế trước 17 h ngày 6 tháng 11.
Bộ Y tế và Bộ Quốc phòng cũng đã thống nhất.
Địa phương nào cần, Bộ Quốc phòng sẽ điều lực lượng quân y đến hỗ trợ.
Nếu chúng tôi không nhận được báo cáo theo đúng thời hạn.
Coi như địa phương không cần hỗ trợ.
Khi đó địa phương để xảy ra tiêm chủng chậm.
Bộ Y tế sẽ điều chuyển vaccine sang nơi khác.
Và các lãnh đạo sở y tế sẽ phải chịu trách nhiệm trước lãnh đạo tỉnh.
Về việc điều chuyển vaccine, Thứ trưởng Bộ Y tế nhắc lại.
Về việc điều trị, các địa phương cần rà soát.
Đánh giá lại hệ thống điều trị.
Làm sao phân tầng điều trị hợp lý.
Làm sao để đưa vào bệnh viện điều trị với thời gian phù hợp nhất?
Tỷ lệ thấp nhất.
Các địa phương chú ý cần nâng cao năng lực của y tế cơ sở.
Trong đó tại các khu cụm công nghiệp.
Cần lên phương án lập các trạm y tế lưu động.
Để kịp thời phục vụ công tác chăm sóc sức khỏe người dân.
Và phòng chống dịch khi cần, Thứ trưởng nhấn mạnh.